Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, các trường trên cả nước có 2 tuần dự trữ và được chủ động xây dựng kế hoạch dạy học phù hợp cho năm học, bảo đảm đúng chương trình đề ra.
Để ứng phó với bão số 9, nhiều trường học tại Quảng Bình, Quảng Trị tiếp tục cho học sinh nghỉ học, dù trước đó các em vừa nghỉ học vì ảnh hưởng của bão số 8.
Kế hoạch năm học có 2 tuần dự trữ, nhưng hiện giờ nhiều trường đã cho học sinh nghỉ sang tuần thứ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết các trường học có thể linh hoạt sắp xếp kế hoạch dạy học của trường ứng với điều kiện thực tế.
Các trường vận dụng chỉ đạo năm học của Bộ Giáo dục và Đào tạo về việc giao quyền tự chủ cho nhà trường trong việc xây dựng kế hoạch giáo dục, linh hoạt trong việc tổ chức các hoạt động giáo dục.